Ngày 15 tháng 7, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng cho biết, thanh tra sở đang tiến hành thanh tra lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với chủ đầu tư khu du lịch Quỳ Núi vì chưa có giấy phép.
Sở cũng yêu cầu chủ đầu tư tạm dừng hoạt động khu du lịch này để xử lý những vấn đề dư luận phản ánh.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng, sau khi mạng xã hội và báo chí phản ánh trong khu du lịch Quỷ Núi.
Có những bức tượng phản cảm, sở đã cử đoàn đến kiểm tra.
Kết quả cho thấy các bức tượng quỷ trong khu du lịch này chưa được cơ quan chức năng thẩm định và cấp phép.
Theo quy định thì những bức tượng này đặt nơi công cộng, không gian mở phải được cơ quan có thẩm quyền thẩm định, cấp phép trước khi xây dựng.
Trước đó, ngày 6 tháng 7, Tập đoàn Bất động sản Liên minh khai trương khu du lịch Quỷ Núi trên diện tích khoảng 7 hectare.
Với nhiều điểm tham quan, chụp ảnh, trong đó điểm nhấn là các bức tượng quỷ gây tranh cãi, phản ứng trái chiều.